Trong khuôn khổ diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.0 năm 2019 do Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với một số bộ ngành liên quan tổ chức.
Chiều ngày hai tháng 10 đã diễn ra phiên hội thảo Phát triển năng lượng thông minh, ưu tiên chiến lược trong chuyển đổi số quốc gia.
Thời gian qua, cùng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, các đơn vị trong lĩnh vực năng lượng đã tích cực được các ứng dụng khoa học công nghệ.
Tham gia vào sản xuất kinh doanh và đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Với sự tham gia của đại diện các bộ ngành và các chuyên gia, tại hội thảo phát triển năng lượng thông minh, ưu tiên chiến lược trong chuyển đổi số quốc gia.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận những thành công, chưa thành công về việc phát triển năng lượng thông minh.
Từ đó đề ra các giải pháp phát triển năng lượng thông minh hiệu quả tối ưu cho Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh các nguồn lực của nước ta còn rất hạn chế.